Tuyến quốc lộ 14C là tuyến đường huyết mạch nối huyện biên giới mới thành lập Ia H'Drai với trung tâm thành phố và các huyện của tỉnh Kon Tum.
Tuy nhiên, trong thời gian qua, tuyến quốc lộ này đang bị xuống cấp nghiêm trọng bởi các xe chở hàng tải trọng nặng, đặc biệt là xe chở gỗ, đã gây ảnh hưởng nghiêm trọng đến sự phát triển thông thương của người dân nơi đây.
Đây là hình ảnh chúng tôi ghi nhận được trên quốc lộ 14C từ km 72 trở về hướng Ngọc Hồi, con đường đá cấp phối đang bị cày nát bởi hàng chục xe gỗ nối đuôi nhau ì ạch bò qua từng con dốc.
Để lại phía sau là những rãnh sâu với sống trâu cao từ 20 đến 30 cm. Khi mưa xuống, con đường trở nên sình lầy trơn trượt. Tôi thường xuyên đi trên đường quốc lộ 14.
Có gì mong chính quyền địa phương gì đó làm cho thông đường cho dân đồ đi, chứ mình cũng thường hay chân đi đường đây mà mát lại đồ mà kéo lên kéo xuống biết à.
Đường này xuống cấp là do là thứ nhất là thời tiết mưa gió, thứ hai là xe cộ chở gỗ chạy quá tải quá nhiều, cho nên là nó xuống cấp trầm trọng.
Và trong lúc xuống cấp trầm trọng thì là.
Làm cho đời sống của người dân đi lại khó khăn trong việc làm ăn, kể cả kinh tế cũng như kiểu là giao thông.
Cái việc đường hư hỏng thì thiệt thòi cho dân thôi, đi lại khó khăn, làm ăn thì vất vả. Đáng người ta đi 1 tiếng đồng hồ thì là về đến nơi chứ phải 5 tiếng.
Người dân ở đây cho biết việc con đường huyết mạch trên bị xuống cấp như vậy, nguyên nhân là do các xe chở gỗ, chở quá tải thường xuyên lưu thông qua khu vực này.
Dù được đầu tư sửa chữa thường xuyên, nhưng trước tình trạng xe chở gỗ chạy ngày đêm thì những đợt duy tu sửa chữa nhỏ chỉ khắc phục tạm thời.